Để chào mừng Đại hội Đảng bộ lần thứ 19 sẽ được tổ chức từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 10.
Thì trong những ngày này tại tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra rất nhiều sự kiện tiêu biểu.
Như là khởi công dự án cảng tổng hợp Quang Trung, khởi công tổ hợp nhà máy xi măng Đại Dương.
Và khánh thành nhà máy luyện cán thép Nghi Sơn giai đoạn một.
Dự án cảng tổng hợp Quang Trung có quy mô một bến, chiều dài 250 m, diện tích 4,46 ha.
Tổng vốn đầu tư 450 tỷ đồng, dự kiến sẽ đi vào hoạt động và khai thác vào năm 2021.
Tổ hợp nhà máy xi măng Đại Dương có công suất 4,6 triệu tấn xi măng một năm.
Với tổng vốn đầu tư khoảng 9.120 tỷ đồng, dự kiến sẽ hoàn thành và đi vào sản xuất trong quý 3 năm 2022.
Nhà máy luyện cán thép Nghi Sơn giai đoạn 1 đi vào vận hành có công suất 1 triệu tấn thép cán thành phẩm một năm.
Tạo gần 2.000 việc làm, dự kiến đóng góp khoảng 1.000 tỷ đồng vào ngân sách mỗi năm.
Cả ba công trình nói trên đều nằm trong khu kinh tế Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.